Trong đó vùng nóng nhất vẫn là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Trị với nhiệt độ là từ 37 cho đến 38 độ. Còn tại các điểm như là Hồi Xuân, Con Cuông, Tương Dương, Hương Khê hay là cả Tuyên Hóa, nhiệt độ cao từ 38 cho đến 39 độ, thậm chí còn có nơi.
Xấp xỉ 40 độ. Khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên, nhiệt độ là từ 35 cho đến 37 độ. Phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận nhiệt độ thấp hơn, phổ biến từ 34 cho đến 35 độ.
Mát nhất trên cả nước lúc này chính là khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tại Tây Nguyên, nhiệt độ ngoài trời đang là từ 22 cho đến 24 độ, trời rét nhẹ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ ngưỡng nhiệt cũng chỉ khoảng từ 25 cho đến 27 độ.
Trong ngày hôm nay, dưới tác động của gió mùa Tây Nam.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Phần phía nam của Tây Nguyên cũng như là cả các tỉnh Nam Bộ.
Cục bộ có nơi xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên là từ 30 cho đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, Vịnh Bắc Bộ vẫn là vùng có gió nam mạnh nhất.
Cường độ ở mức cấp 5 có lúc cấp 6 khiến cho biển động nhẹ.
Ở các vùng biển phía Nam, gió mùa Tây Nam có cường độ chỉ ở mức từ cấp 4 đến cấp 5.
Nhưng hầu khắp các khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, khu vực biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan, mưa rào và rông xuất hiện từ rải rác đến nhiều nơi.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn từ 4 cho đến 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.